Cục Cảnh sát Giao thông cho biết từ ngày 16 tháng 3 đến hết ngày 15 tháng 4.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc sẽ ra quân tăng cường tuần tra kiểm soát.
Và xử lý theo chuyên đề vi phạm quy định về nồng độ cồn, ma túy và xe mô tô.
Đối tượng xử lý là những lái xe trên các tuyến giao thông đường bộ tập trung vào những tuyến quốc lộ trọng điểm.
Đường cao tốc, các tuyến đường đô thị, đường liên tỉnh, liên huyện, liên xã, địa bàn kiểm soát xử lý vi phạm.
Tập trung tại các khu vực có đường quốc lộ đi qua, các khu công nghiệp tiếp giáp với đường quốc lộ.
Nhà hàng, quán ăn, khu vực quán bar, vũ trường phức tạp về an ninh trật tự, ma túy.